Ngày 7 tháng 5, đoàn công tác của Ban Tuyên giáo Trung ương do đồng chí Nguyễn Thành Long.
Phó trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương làm trưởng đoàn, đã có buổi làm việc với tỉnh Thái Nguyên.
Nhằm khảo sát tình hình thực hiện nghị quyết số 36 của Bộ Chính trị khóa 11.
Về đẩy mạnh ứng dụng phát triển công nghệ thông tin, đáp ứng yêu cầu phát triển bền vững.
Và hội nhập quốc tế và chỉ thị số 37 của Ban Bí thư khóa 11 về tăng cường sự lãnh đạo của Đảng.
Đối với công tác đào tạo nhân lực có tay nghề cao.
Đoàn công tác đã ghi nhận và đánh giá cao kết quả mà tỉnh Thái Nguyên đã đạt được.
Trong việc thực hiện chỉ thị và nghị quyết nêu trên.
Hiện nay đã có 31 sở, ban, ngành, 9 huyện, thành, thị và 180 xã, phường, thị trấn.
Thực hiện liên thông trao đổi văn bản, tích hợp chữ ký số trên phần mềm quản lý văn bản.
Công tác đào tạo nguồn nhân lực công nghệ thông tin, nhân lực có tay nghề cao được quan tâm.
Đặc biệt, Thái Nguyên đã thu hút được nhiều doanh nghiệp ở lĩnh vực công nghệ thông tin và đầu tư.
Kết nối với doanh nghiệp trong đào tạo công nhân có tay nghề cao.
Đoàn công tác cũng đề nghị trong thời gian tới, lãnh đạo tỉnh tiếp tục quan tâm.
Chỉ đạo đẩy mạnh ứng dụng công nghệ thông tin trong khối các cơ quan nhà nước.
Đặc biệt là việc giải quyết các thủ tục hành chính mức độ ba bốn.
Gắn với doanh nghiệp trong đào tạo nhân lực có tay nghề cao, quan tâm phân luồng trong đào tạo.